Mang theo trong các cuộc nói chuyện những cái bắt tay là tình cảm tốt đẹp mà những người dân nơi đây dành cho người chiến sĩ đến từ đất nước Việt Nam xa xôi, những người mà nhiều ngày qua đã bất chấp nguy hiểm có mặt giúp sức tìm kiếm các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Tôi rất cảm ơn vì các bạn đã đến đây giúp đỡ, giữ lại những sự sống. Nếu chẳng may Việt Nam có xảy ra thiên tai, chúng tôi chắc chắn cũng sẽ lên đường giúp đỡ.
Lời cảm ơn dành cho những người chiến sĩ công an nhân.
Dân Việt Nam đã rất dũng cảm, kiên cường với nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ. Trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt, trong nguy hiểm và những khó khăn.
Những ngày tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm, chạy đua với thời gian, đào hàng trăm tấn bê tông, đất đá để đưa nạn nhân ra ngoài. Và không phải lúc nào cũng sử dụng được thiết bị máy móc để cắt dỡ, tạo lối đi sâu vào hiện trường.
Cái hình ảnh của người Việt Nam chúng ta, hình ảnh lá cờ Tổ quốc chúng ta, hình ảnh con người Việt Nam ta, và để bạn bè trên thế giới.
Nhìn nhận của chúng ta và người ta càng khâm phục, người ta càng thêm tin tưởng vào cái sự đóng góp vào lực lượng của chúng ta.
Đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam đã được đơn vị điều phối công tác cứu nạn hộ trên toàn quốc gia.
Thổ Nhĩ Kỳ đánh giá rất cao về cái sự sử dụng thiết bị chuyên dụng của Việt Nam tham gia công tác cứu hộ cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Những thiết bị này đã giúp cho lực lượng cứu hộ cứu nạn tại Việt Nam của Việt Nam tìm kiếm được sự sống, phát hiện ra sự sống.
Và đã phối hợp các lực lượng đã cứu sống được người bị nạn.
Liên tục di chuyển đến những hiện trường, khu vực mới để tìm kiếm nạn nhân, đoàn cứu hộ Việt Nam làm nhiệm vụ ở những khu vực chịu thiệt hại nặng nề nhất của thảm họa động đất.
Dù là ở Việt Nam hay nước bạn, vẫn là hình ảnh quen thuộc của người lính cứu nạn cứu hộ với những bữa ăn vội vàng.
đoàn cứu nạn cứu hộ việt nam
vâng thưa quý vị đoàn cứu nạn cứu hộ việt nam
đoàn cứu nạn cứu hộ việt nam
Ngay khi tiếp cận các hiện trường tìm kiếm mới thì đều nhanh chóng phát hiện và phối hợp cùng các lực lượng quốc tế đưa nhiều nạn nhân bị vùi lấp ra ngoài.
Cho đến thời điểm hiện nay thì đoàn cứu hộ của ta đã trợ giúp cứu được một người và đưa được 6 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục gửi tới quý vị những hình ảnh từ Thổ Nhĩ Kỳ trong các bản tin tiếp theo.
Chuyển sang các tin tức liên quan đến vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D tỉnh Hải Dương.
Đến nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã bắt giữ 4 đối tượng là lãnh đạo trung tâm và các công ty có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã thi hành lệnh bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Phạm Văn Năng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên An với ngành nghề kinh doanh chính là thiết kế thi công cải tạo xe cơ giới.
Kết quả điều tra xác định, từ tháng 5 năm 2022, Phạm Văn Năng đã thông đồng với lãnh đạo Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D để nhận hối lộ của nhiều chủ phương tiện xe cơ giới trong và ngoài tỉnh.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405D, bắt giữ hai phó giám đốc trung tâm là Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn, bắt và khám xét khẩn cấp chỗ ở nơi làm việc của Nguyễn Văn Phúc là giám đốc công ty Alpha có địa chỉ văn phòng tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phúc bị bắt do đã bắt tay với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm, lập khống hồ sơ để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận cải tạo xe cơ giới.
Cũng liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa quyết định khởi tố vụ án đưa, nhận và môi giới hối lộ, khởi tố và tạm giam 11 bị can là lãnh đạo, cán bộ của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Các bị can gồm một giám đốc, hai phó giám đốc, 5 trưởng các phòng kiểm định nghiệp vụ, 3 nhân viên đăng kiểm thuộc hai cơ sở 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh và 3702S tại thị xã Thái Hòa của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An. Trước đó bằng.
Các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã điều tra về việc có dấu hiệu của hành vi đưa, môi giới, nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An.
Cụ thể, một số lãnh đạo cán bộ của trung tâm đã móc nối với một số đối tượng có bên ngoài để đưa, nhận và môi giới hối lộ của các chủ phương tiện trong việc hoán cải xe ô tô nhằm bỏ qua các lỗi vi phạm trong hoạt động đăng kiểm. Thông tin liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Quảng Nam khiến 8 người tử vong và nhiều người bị thương xảy ra vào sáng sớm nay. Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong, động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương, phân công lãnh đạo Ủy ban Nhân dân, lãnh đạo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trực tiếp đến hiện trường của vụ tai nạn, phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.